Tại thành phố Hồ Chí Minh, để không bị động bất ngờ xảy ra trong mọi tình huống.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm đã triển khai đầy đủ các nhiệm vụ.
Sẵn sàng chiến đấu với giặc lửa để bảo đảm an toàn tuyệt đối tính mạng và tài sản.
Của nhà nước và người dân trong dịp Tết Nguyên đán này.
Xuất phát từ yêu cầu thực tế với phương châm 4 tại chỗ.
Nhằm nêu cao tinh thần sẵn sàng chiến đấu của mỗi cán bộ, chiến sĩ đối với nhiệm vụ được giao.
Trong dịp Tết năm nay, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã lên kế hoạch từ rất sớm.
để bố trí lực lượng, phân công nhiệm vụ, kiểm tra trang thiết bị vật tư, hậu cần kỹ thuật, vân vân. Trước, trong và sau Tết thì cảnh sát phòng cháy chữa cháy triển khai tất cả các đơn vị trực thuộc tăng cường kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy đối với tất cả các cơ sở tập trung đông người, siêu thị, chợ, đặc biệt là năm 2018 này quan tâm về cái vấn đề chung cư, nhà cao tầng để cho bảo vệ an toàn tuyệt đối cho người dân cái thành phố của chúng ta một năm ăn Tết được vui vẻ, an lành và bình yên.
Tại các đơn vị chữa cháy chuyên nghiệp thuộc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố.
Hiện nay, mọi công tác sẵn sàng chiến đấu được thực hiện rất chặt chẽ, kỷ luật, nghiêm minh.
Các đồng chí được giao nhiệm vụ trực.
Sẵn sàng chiến đấu, tư tưởng rất vui vẻ, an tâm công tác và thấy được trọng trách và niềm vinh dự của mình. Chúng tôi cố gắng hết sức để thực hiện tốt cái nhiệm vụ thường trực sẵn đấu để cho nhân dân vui Tết. Qua đây thì chúng tôi cũng bỏ đi, gạt đi những cái tình cảm riêng tư của gia đình để chúng tôi cố gắng là hoàn thành quyết tâm không để xảy ra cháy nổ trên địa bàn để chúng tôi quản lý cho an toàn. Biết được trách nhiệm cũng như là nghĩa vụ.
Của mình thì chúng tôi, tất cả chúng tôi đều luôn luôn sẵn sàng thường trực, sẵn sàng chiến đấu, đảm bảo tốt nhất khi mà có sự cố cháy nổ xảy ra.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra các cơ quan, doanh nghiệp, khu dân cư.
Đặc biệt xây dựng cùng cơ quan doanh nghiệp an toàn phòng cháy chữa cháy.
Khu dân cư, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở an toàn phòng cháy chữa cháy.
Khu phố an toàn về phòng cháy chữa cháy, v v.
Đã được cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố tập huấn nghiệp vụ, hướng.
Phương án phòng cháy chữa cháy đầy đủ nhằm đáp ứng tốt phương án chữa cháy tại chỗ.
Với tinh thần sẵn sàng chiến đấu và chiến đấu thắng lợi trong mọi tình huống.
Cán bộ và chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh sẽ lập được nhiều chiến công mới.
Tô thắm thêm truyền thống của lực lượng công an nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.